Chuẩn bị cho vụ trồng rừng năm 2021, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã yêu cầu các trung tâm, đơn vị, cơ sở tăng cường công tác quản lý chất lượng giống cây trồng lâm nghiệp.
Thực hiện phân kỳ, bảo đảm cây giống sản xuất đến đâu, trồng rừng luôn đến đó để hoàn thành kế hoạch trồng mới được 10.500 hectare rừng trong năm 2020.
Đến hết tháng 11 năm 2020, các cơ sở đơn vị trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã gieo và ươm được hơn 4 triệu cây giống để trồng rừng vụ xuân năm 2021 với các giống cây keo hạt, keo lai mô, lát, xoan.
Vụ xuân năm 2020, cơ cấu giống có nhiều thay đổi, tỷ lệ giống chất lượng cao chiếm từ 30 đến 40% cơ cấu giống trồng rừng.
Thực hiện kế hoạch trồng rừng năm 2021, tỉnh Tuyên Quang sẽ hỗ trợ cây giống chất lượng cao.
Cho hơn 1.200 hectare rừng trồng trên địa bàn.